Tiếp tục thông tin về vụ cháy kinh hoàng tại khu công nghiệp Trà Nóc, thành phố Cần Thơ.
Đến thời điểm này, vụ cháy 5.000 m2 nhà xưởng tại công ty trách nhiệm hữu hạn Konlung Meco đã được khống chế.
Tuy nhiên, ước tính thiệt hại của doanh nghiệp lên tới khoảng 6 triệu đô la Mỹ.
Theo báo cáo của Ban Quản lý các khu chế xuất khu công nghiệp Cần Thơ.
Đám cháy ban đầu xuất phát từ tầng 5 của tòa nhà công ty.
Sau đó cháy lan hết tầng này với kho chứa nguyên liệu vải rộng khoảng 1.800 m hai.
Lực lượng chữa cháy của thành phố Cần Thơ và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long được huy động khoảng 200 người chữa cháy.
Tuy vụ cháy không có thiệt hại về người nhưng toàn bộ hàng hóa, nguyên liệu trong kho đã bị cháy.
Theo nhận định của cơ quan chức năng Cần Thơ, đây là vụ cháy nghiêm trọng gây thiệt hại nặng nề cho doanh nghiệp.
Ảnh hưởng đến việc làm của hàng ngàn người.
Trước mắt Sở Lao động Thương binh Xã hội và Liên đoàn Lao động thành phố Cần Thơ.
Lên danh sách công nhân, có phương án hỗ trợ công nhân phải ngừng việc.
Trước mắt là hỗ trợ 3 tháng lương một người. Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ chỉ đạo các ngân hàng trên địa bàn hỗ trợ cho công ty vay vốn.
Và hỗ trợ lãi suất vay để giúp công ty khắc phục thiệt hại, khôi phục lại sản xuất trong thời gian sớm nhất.